Chủ trương đầu tư công các dự án xây dựng giao thông. Đây là các dự án trọng điểm, có vốn đầu tư lớn và giải quyết ùn tắc giao thông ở các cửa ngõ thành phố. Trong đó gồm dự án xây dựng tuyến đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Mộc Bài, dự án xây dựng nút giao thông An Phú giai đoạn 1.
Dự án xây dựng các đoạn 1, 2, 4 đường vành đai 2 thuộc các quận 9, Thủ Đức, huyện Bình Chánh.
Và các dự án mở rộng quốc lộ 1, quốc lộ 50, quốc lộ 22.
Sau khi được Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua chủ trương đầu tư, sẽ triển khai các bước tiếp theo.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ về việc kiến nghị.
Vướng cho 63 dự án nhà ở thương mại có nguồn gốc đất do đền bù đất nông nghiệp hoặc đất chuyên dùng.
Ba dự án này đều được xác định là đất ở trong đồ án quy hoạch được duyệt, được công nhận chủ đầu tư.
Chấp thuận đầu tư, không yêu cầu phải có quyền sử dụng đất ở hợp pháp.
Tuy nhiên, từ khi Nghị định số 99 năm 2015 có hiệu lực, nhà đầu tư phải có quyền sử dụng đất ở hợp pháp.
Mới được xem xét công nhận chủ đầu tư.
Thành phố đưa ra kiến nghị đối với 58 dự án nhà đầu tư phải thực hiện lại thủ tục quyết định chủ trương đầu tư.
Theo quy định của luật đầu tư.
Đối với 5 dự án còn lại, trường hợp yêu cầu chủ đầu tư thực hiện lại thủ tục quyết định chủ trương đầu tư.
Theo luật đầu tư và công nhận chủ đầu tư theo luật nhà ở, phải hủy bỏ các quyết định thu hồi.
Giao đất hoặc chuyển mục đích sử dụng đất, hoặc nhà nước phải hoàn trả nghĩa vụ tài chính mà chủ đầu tư đã thực hiện.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Đoàn Thanh niên, Hội Cựu chiến binh, Công đoàn viên chức tp hcm.
Đã tổ chức đợt hiến máu tình nguyện với thông điệp hiến máu an toàn, chung tay đẩy lùi Covid-19.
Chương trình diễn ra với sự tham gia của hơn 700 cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động từ 69 đơn vị trong khối dân chính đảng tp hcm.
Người đến hiến máu sau khi làm thủ tục sẽ được kiểm tra thân nhiệt, khử khuẩn.
Sau đó được khám sức khỏe và sàng lọc, hiến máu nếu đủ tiêu chuẩn.
Đây là hoạt động khắc phục tình trạng thiếu lượng máu nghiêm trọng trong thời gian phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ở thời điểm dịch bệnh đang xảy ra, việc các doanh nghiệp trong ngành dệt may tp hcm.
Chuyển đổi đưa vào sản xuất các sản phẩm khẩu trang y tế, khẩu trang vải kháng khuẩn.
Theo chuẩn của Bộ Y tế để đáp ứng nhu cầu trong nước và xuất khẩu sang thị trường châu Âu, châu Mỹ.
Nhằm bù đắp một phần đơn hàng may mặc bị thiếu hụt là việc làm hết sức năng động.
Đây là một trong những giải pháp để giúp doanh nghiệp.
Dệt may duy trì đơn hàng, đồng thời giữ chân người lao động.
Cố gắng duy trì việc làm luân phiên cho người lao động, chờ dịch bệnh qua đi.
Khôi phục sản xuất và cũng để họ có cuộc sống ổn định trong mùa dịch Covid-19 này.
Trong 3 tháng đầu năm, tổng sản phẩm nội địa trên địa bàn thành phố chỉ tăng 0,3.
So với cùng kỳ năm 2019, mức tăng trưởng của các khu vực, các ngành kinh tế đều thấp.
Hoặc giảm so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó chịu tác động mạnh nhất là khu vực.
Dịch vụ giảm 1,2% so với cùng kỳ, trong khi khu vực này chiếm tỷ trọng 60.
Trong cơ cấu tổng sản phẩm nội địa của thành phố.
Đây là nguyên nhân chủ yếu dẫn đến mức tăng trưởng tổng sản phẩm nội địa thấp hơn nhiều so với cùng kỳ.
Quý vị thân mến, trong những năm qua, các trung tâm.
Cơ sở dạy nghề cai nghiện ma túy cả nước luôn là cứu cánh, là nơi hỗ trợ cai nghiện ma túy.
Cho những ai trót lỡ bước, sa chân vào con đường nghiện ngập.
Cơ sở cai nghiện ma túy số 3 thuộc lực lượng thanh niên xung phong thành phố Hồ Chí Minh.
Đặt tại tỉnh Bình Dương là một điểm sáng trong công tác cai nghiện, đào tạo.
Và giải quyết việc làm cho học viên, giúp họ tái hòa nhập với cộng đồng.
Thầy rất là thương tụi em, quan tâm tụi em lắm. Nên em cũng xin cảm ơn các thầy.
Các thầy của em rất là.
Có một cái đầu rất là lạnh.
Xử lý việc rất là chuẩn xác.
Không có để tình cảm mà xen vào trong công việc.
Mà điều mà em thương nhất ở các thầy cô đó là.
Cái tính mộc mạc, cái tình của thầy cô ở đây.
Dù cho sau này em có thành công hay là như thế nào đi nữa.
Em vẫn nhớ đến những cái người thầy ở đây đã dạy dỗ em.
Đó là những tình cảm của học viên ở cơ sở cai nghiện số 3.
Thuộc lực lượng thanh niên xung phong thành phố Hồ Chí Minh.
Đặt tại tỉnh Bình Dương.
Nhờ có sự động viên nhắc nhở của các cán bộ, thầy cô giáo.
Họ quyết tâm đoạn tuyệt với quá khứ.
Truyền tâm tu dưỡng, chăm chỉ học tập, tích lũy kiến thức để làm lại cuộc đời.
Tập thể cán bộ nhân viên ở đây đã chấp nhận xa gia đình, người thân.
Để chăm lo cho học viên nghiện ma túy, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ mà thành phố giao.
Trong việc giáo dục thanh thiếu niên chậm tiến.
Những năm gần đây, cơ sở đã tập trung vào việc đổi mới, nâng cao chất lượng công tác cai nghiện.
Giáo dục và giải quyết việc làm cho học viên.
Coi đây là một trong những nhiệm vụ chính trị trọng tâm cần tập trung thực hiện.
Từ khi học viên vào đơn vị, chúng tôi có ban hành một cái quy trình, các cái bước đi cụ thể.
Trong đó đặc biệt là tạo ra một cái môi trường cai nghiện, sinh hoạt, lao động học tập.
Tạo ra cái sự gần gũi, tôn trọng lẫn nhau giữa cán bộ quản lý.
Với cái người cai nghiện ma túy và những người cai nghiện ma túy với nhau.
Chính cái điều đó làm cho cái người nghiện cũng như gia đình rất là an tâm.
Là cơ sở điều trị đa chức năng, tiếp nhận điều trị cho học viên nghiện ma túy tự nguyện.
Hoặc do cơ quan, tổ chức, gia đình người nghiện bắt buộc.
Hiện cơ sở có thể quản lý, điều trị, giáo dục và giải quyết việc làm cho hơn 120.000 học viên.
Trong đó 285 người có tiền án và những người cai nghiện lần thứ hai trở lên chiếm số lượng lớn.
Học viên ở đây đa số là các bạn trẻ, độ tuổi trung bình từ 16 đến 30 tuổi.
Hầu hết họ đều có những hoàn cảnh khá đặc biệt.
Quản lý giáo dục học viên cai nghiện ma túy thì đây là một cái công việc nó khó khăn, phức tạp.
Nhưng mà để cho học viên có một nhận thức, để từ đó có một ý thức tốt.
Thì đơn vị đã quan tâm vấn đề chăm lo đời sống vật chất tinh thần cũng như là vấn đề sức khỏe của học viên.
Để học viên an tâm chấp hành cái tốt nội quy, tích cực lao động, học tập, hoàn thành thời gian cai nghiện được tốt.
Và trong cái quá trình quản lý giáo dục học viên thì đơn vị xây dựng cái hình ảnh là người thầy mẫu mực.
Và mỗi cán bộ, mỗi người thầy là một tấm gương để học viên noi theo.
Với phương châm kỷ cương, tình thương, trách nhiệm, cơ sở cai nghiện ma túy số 3 đã tập trung nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ.
Giáo viên, coi đây là một trong những nhân tố quyết định đến chất lượng cai nghiện, giáo dục, tạo việc làm.
Hầu hết các cán bộ giáo viên ở đây đều được huấn luyện đào tạo chuyên ngành, có đủ phẩm chất, năng lực hoàn thành tốt nhiệm vụ mà thành phố và lực lượng thanh niên xung phong giao phó.
Họ luôn có quan niệm mình không chỉ là người thầy, người cô, mà họ còn là những người anh, người chị, thậm chí họ còn là bạn bè của học viên, hướng đến sự thân thiện.
Gũi và tích cực. Chính vì vậy mà đã cảm hóa được các đối tượng chống đối, bất hợp tác và sống khép kín, trở thành người tốt.
Lấy cái phương pháp học viên là trung tâm, với vai trò là kỷ cương, tình thương và trách nhiệm để mà mình gần gũi các bạn, quan tâm đến các bạn học viên.
Rồi mình dùng phương pháp thuyết phục, xây dựng cái niềm tin cho các bạn.
Mình chỉ mong muốn rằng là mình truyền đạt làm sao tìm tòi tất cả những cái gì tốt nhất để giúp các bạn.
Và chính từ cái mong muốn đó thì nó thôi thúc mình là mình tìm tòi những cái phương pháp giảng dạy.
Rồi những cái liên hệ thực tế trong cuộc sống, những cái vấn đề nổi trội, nổi cộm nhất ở trong thời sự.
Để đưa cho các bạn, để nhằm cho các bạn là tiếp cận với những cái vấn đề đó.
Và từ cái sự tiếp cận đó các bạn có những cái suy nghĩ thay đổi trong suy nghĩ.
Và từ thay đổi được trong suy nghĩ thì các bạn giúp các bạn sẽ thay đổi được trong hành vi của mình.
Học viên khi vào đây sẽ được ở trong một môi trường kỷ luật học tập, sinh hoạt đúng giờ giấc.
Như môi trường quân đội, được đảm bảo mọi quyền lợi và được miễn phí chi phí ăn ở, giáo dục, chuyên đề, dạy văn hóa, dạy nghề, v.v.
Đã giúp cho học viên có trách nhiệm trong cuộc sống của mình hơn.
Sau khi em vào trong đây thì em lại cảm thấy rằng là mình cần phải phục hồi lại hành vi nhân cách của mình.
Tại vì mình thấy là mình có những lúc mình bị loạn thần và mình cần phải thay đổi.
Và quyết tâm của em lần hai này nè, em về đời thì em sẽ luyện thi đại học và em sẽ thi vào trường đại học sư phạm.
Tiếp tục ước mơ của em, đam mê ngữ văn của em.
Thì lúc đầu ở ngoài đời thì con không có nghĩ tới mấy cái chuyện mà vô đây mình được dạy gấp chăn màn, gấp rồi tự giặt đồ.
Rồi lúc đó ở ngoài đời thì con sống có một mình nên không có cái việc mà nghĩ tới người này người kia.
Thì từ cái chuyện đó con mới bắt đầu nghĩ tới chuyện gia đình, nghĩ tới cha mẹ.

Quan trọng là các thầy chỉ cho mình cái cách tránh xa, không có phạm lại cái lỗi lầm cũ nữa.
Sẽ cố gắng tránh xa những cái cuộc ăn chơi của em trước đây để em làm thành một người tốt.
Học viên ở cơ sở cai nghiện khác với học viên ở các nơi. Họ là những người nghiện nên sức khỏe và tinh thần không được ổn định.
Khi bước chân vào đây, họ được các y bác sĩ khám, tư vấn sức khỏe ban đầu, phân loại mức độ nghiện của từng học viên.
Để có phát đồ điều trị hiệu quả nhất.
Giúp họ sớm cắt cơn, không lệ thuộc vào ma túy, dần hồi phục lại sức khỏe bình thường.
Bản thân tôi cũng tham gia cái thanh niên xung phong và ở các cái cơ sở cai nghiện ma túy năm nay là đã 17 năm.
Trong cái quá trình điều trị cho học viên thì tất cả những cái công tác khám chữa bệnh cho học viên cai nghiện ma túy thì mình phải tuân thủ.
Một là tuân thủ đúng cái quy trình khám chữa bệnh.
Đặc biệt là cái quy trình phòng chống lây nhiễm.
Thì mình thực hiện đúng cái quy trình phòng chống lây nhiễm thì cái nguy cơ để mà lây nhiễm thì nó sẽ không cao.
Ở đây các y bác sĩ cũng đã thực hiện tốt cái quy định điều trị và động viên chăm sóc kịp thời cho học viên.
Để họ an tâm điều trị và dần dần để hoàn thiện mình hơn để tái nhập, hòa nhập với cộng đồng.
Vừa điều trị, vừa được học văn hóa.
Xóa mù chữ, hướng nghiệp, dạy nghề, tái hòa nhập cộng đồng.
Đối với học viên chưa tốt nghiệp tiểu học thì việc học văn hóa hoàn thành chương trình tiểu học là yêu cầu bắt buộc.
Với mục đích không để người nghiện không có việc làm sau khi trở về, tái hòa nhập cộng đồng.
Cơ sở đã mở ra rất nhiều lớp dạy nghề miễn phí.
Như may mặc, sửa xe gắn máy, điện, điện gia dụng, cài đặt máy vi tính.
Tùy theo khả năng của mỗi học viên mà trung tâm bố trí học nghề phù hợp.
Để sau khi tái hòa nhập cộng đồng có được việc làm ổn định.
Em học nghề lắp đặt, cài đặt, lắp ráp máy tính.
Thì cũng may mắn là em cũng được xếp loại giỏi.
Nên là về thì em cũng định là mở ra để mà em làm, em sửa chữa.
Sau này có thể là nếu như mà được thì em sẽ áp dụng những cái nghề ở đây để mà ngoài đời mình làm.
kỹ năng sống và kỹ năng dự phòng
Kỹ năng sống và kỹ năng dự phòng.
Tái nghiện khi tái hòa nhập cộng đồng.
Giúp học viên phục hồi hành vi, nhân cách là rất cần thiết trong công tác cai nghiện ma túy.
Để có một tiết học sôi nổi.
Học viên có thể trao đổi những tâm tư, tình cảm và học hỏi được với nhau như thế này.
Đó là cả một quá trình lao động không mệt mỏi của đội ngũ giáo viên ở đây.
Cũng có những cái khó khăn nhất định, đó là giả sử như là cái trình độ của các bạn nó khác nhau.
Giả sử có những bạn trình độ cao thì các bạn nhận thức rất là nhanh.
Có các bạn trình độ thấp thì cái nhận thức nó sẽ chậm hơn.
Do đó khi mà tham gia giảng dạy những cái vấn đề này.
Thì riêng cá nhân tôi và tất cả mọi người trong đơn vị đều tìm những cái biện pháp nào mà nó gần gũi nhất đối với các em.
Nằm cách là truyền tải làm sao cho các em nó dễ hiểu nhất.
Và qua cái dễ hiểu nhất đó, các em nó thay đổi cái hành vi của mình trong cuộc sống.
Các hoạt động lao động tăng gia sản xuất khác tại cơ sở.
Như lao động thủ công.
Tăng gia sản xuất.
Chỉ mang tính tượng trưng.
Như một phương pháp trị liệu cai nghiện.
Để học viên hiểu được giá trị của sức lao động.
Tìm lại được ý nghĩa cuộc sống.
Từ chính những công việc tưởng chừng như đơn giản.
Cũng chính từ những hoạt động này.
Mà nhiều học viên khi mới đến đây.
Sống không có lý tưởng.
Nay đã tìm được mục đích sống của mình.
Chúng em ở đấy được cái lao động là có lương.
Cũng phải phiền đến gia đình.
Nữa thì mình tự lao động.
Tự kiếm.
Mình tự lo cho bản thân của mình được.
Thường xuyên tổ chức văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao.
Giao lưu trong những ngày lễ Tết.
Giữa cán bộ công nhân viên, học viên.
Và các tổ chức đoàn thể bên ngoài.
Đã góp phần nâng cao nhận thức về chính trị, văn hóa, xã hội.
Tính chủ động tự giác.
Nâng cao khả năng tự giáo dục.
Để tiến bộ, tự khắc phục.
Và hạn chế những suy nghĩ lệch lạc.
Kiến thức và tay nghề.
Mà học viên được học trong quá trình cai nghiện.
Là hành trang cần thiết.
Để giúp người nghiện thay đổi.
Trở thành người sống có trách nhiệm.
Với bản thân, gia đình và xã hội.
Đó cũng chính là niềm mong ước kỳ vọng của hầu hết gia đình.
Khi gửi gắm con em mình vào cơ sở.

Người thân của em có nhiều tiến triển tốt về.
Nhất là sức khỏe, thứ hai.

Ngoài đi vào là thấy môi trường.
cây xanh rồi thì là bàn ghế sạch sẽ

cây xanh nhiều cây xanh bóng mát nhiều
Và với các thân nhân như chúng tôi cũng rất là niềm nở và vui.

Đối với học viên thì thấy là.
Vào đây thì có sức khỏe tăng lên và cái cách tiếp xúc giữa mẹ con ấy tiến bộ rất nhiều.
Bây giờ thì rất là ngoan như vậy. Cũng cảm ơn nhà trường và cảm ơn ban giám hiệu rồi thì thầy cô giáo.
Đặc biệt, trong năm 2019, được sự tín nhiệm của các gia đình có người nghiện, cơ sở đã nhận các cơn cai nghiện cho các học viên theo hình thức tự nguyện.
Với mục tiêu tạo điều kiện cho những người nghiện ma túy làm lại cuộc đời, phấn đấu trở thành người có ích cho gia đình và xã hội.
Đáp ứng được nhu cầu cai nghiện của những người đã lỡ sa chân vào con đường nghiện ngập của thành phố Hồ Chí Minh cũng như của các tỉnh lân cận.
Trong năm 2020 trở về đi là cơ sở 3 sẽ phải tập trung xây dựng cái kế hoạch để nâng cao chất lượng công tác tiếp nhận.
Quản lý cũng như giáo dục chăm sóc sức khỏe cho người nghiện ma túy theo kế hoạch đại lực lượng đã chỉ đạo.
Và trong đó là tập trung để phấn đấu xây dựng cái đội khu quản lý học viên đạt chuẩn văn hóa.
Cái thứ hai đó là tạo được cái môi trường sinh hoạt, học tập, lao động có sự tôn trọng, chia sẻ lẫn nhau giữa cán bộ quản lý với học viên và giữa học viên với nhau.
Cái thứ ba là tạo được các cái câu lạc bộ vui chơi giải trí trong đơn vị.
Và cái thứ tư đó là tạo được một cái môi trường sinh hoạt cảnh quan xanh sạch đẹp.
Để có cái nơi thư giãn.
Những thành quả của học viên đạt được là thành quả, niềm vui và là nguồn động lực để tập thể cán bộ nhân viên tiếp tục vượt qua những khó khăn, thách thức.
Bất chấp mọi nguy cơ rủi ro có thể gặp, để tận lực, tận tâm với công việc mình đã chọn.
Góp phần thực hiện tốt nhiệm vụ chăm lo, giáo dục thanh thiếu niên chậm tiến của thành phố.
Trở thành người có ích cho gia đình và xã hội mà thành phố giao phó.
Nơi đây đã.
Đang và sẽ là mái nhà chung cho những bước chân lầm lỡ tìm lại con đường làm người đúng nghĩa.
Mang lại hạnh phúc cho hàng vạn gia đình, góp phần xây dựng cho xã hội tốt đẹp hơn.
Quý vị thân mến, trong những năm đổi mới, lực lượng thanh niên xung phong thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có những đóng góp có hiệu quả vào các chương trình phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Công tác chăm sóc sức khỏe cho người nghiện ma túy, dạy văn hóa, dạy nghề và giải quyết việc làm cho học viên.
Những nhiệm vụ tưởng chừng như rất bình thường, nhưng nó là tất cả những tình cảm ấm áp của lực lượng thanh niên xung phong với cộng đồng.
Màu áo xanh thanh niên xung phong đã thực sự trở thành niềm tự hào của nhiều thế hệ thanh niên.
Và chính điều đó đã giúp cho thế hệ trẻ sau này càng gắn bó và tiếp tục phát huy truyền thống xung kích của lực lượng thanh niên xung phong thành phố.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của Đảng và Nhà nước giao phó.
Những hoạt động của lực lượng thanh niên xung phong đã đóng góp cho quá trình xây dựng thành phố văn minh, hiện đại và phát triển thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Nội dung của chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay kỳ này xin được khép lại tại đây.
Mọi thư từ liên lạc, quý vị có thể gửi về hộp thư tbhcmhomnay.tv.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các lần phát sóng tiếp theo
Hẹn gặp lại quý vị trong các lần phát sóng tiếp theo.